Chuyển sang phần tin quốc tế, nhóm các nước công nghiệp hàng đầu thế giới G7 đã thống nhất ý kiến cho rằng.
Cần có một cơ chế phối hợp để hỗ trợ Ukraine sửa chữa, khôi phục và bảo vệ cơ sở hạ tầng chủ chốt.
Trong lĩnh vực năng lượng và nước của nước này.
Và thông tin được một quan chức cấp cao Bộ Ngoại giao Đức tiết lộ.
Nhấn mạnh đây sẽ là trọng tâm cốt lõi của G7 trong thời gian tới.
Nhóm G7 và Liên minh châu Âu EU hiện đã bắt đầu thảo luận về kế hoạch tái thiết cơ sở hạ tầng tại Ukraine.
Dù chiến sự vẫn chưa chấm dứt.
Vào hôm 25 tháng 10, hội nghị về kế hoạch tái thiết Ukraine do Đức, đại diện G7.
Và Ủy ban châu Âu EC đồng chủ trì đã diễn ra tại Berlin.
Thủ tướng Đức Olaf Scholz và Chủ tịch EC Ursula von der Leyen nêu rõ.
Việc tái thiết Ukraine là nhiệm vụ của thế hệ và cần phải được tiến hành ngay lập tức.
Dự kiến EU sẽ phân bổ khoảng 987 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ khẩn cấp và liên tục cho Ukraine.
Nhằm giúp quốc gia Đông Âu sửa chữa.
Cơ sở hạ tầng, năng lượng bị hư hại do xung đột.